Thưa quý vị, ở thời điểm này khi mà kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 phổ thông và thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đang rất cận kề.
Nhiều học sinh đang băn khoăn về sự lựa chọn lập nghiệp.
Nên tiếp tục học toàn thời gian qua các bậc học để vào cấp học cao hơn hay rút ngắn thời gian học tập?
Lựa chọn cách thức học phù hợp với trình độ và điều kiện gia đình.
Đây là câu hỏi mà nhiều phụ huynh và học sinh đang băn khoăn.
Mô hình đào tạo song hành học nghề và học văn hóa sau khi tốt nghiệp lớp 9 và tiếp tục liên thông lên bậc cao đẳng.
Rút ngắn thời gian đào tạo là mô hình mà nhiều quốc gia trên thế giới đã và đang thực hiện.
Ở Việt Nam thì mô hình này được coi là giải pháp hiệu quả trong tháo gỡ nút thắt phân luồng trung học phổ thông.
Đây là một tiết học văn hóa của học sinh khối trung cấp tại trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Thanh Hóa.
Hiện tại khối trung cấp chuyên nghiệp của trường đang có gần 1.000 học sinh theo học.
Nhà trường bố trí giáo viên dạy văn hóa ngay tại trường cho các em.
Ngoài các môn văn hóa bắt buộc, các em sẽ học chủ yếu về kỹ năng nghề với phương pháp đào tạo tích hợp.
Học lý thuyết kết hợp thực hành và 70% thời lượng học nghề sẽ thực hành tại xưởng và thực tập tại doanh nghiệp.
Đối với các em mà đang đi học mà phổ thông mà được đi học nghề thế này thì rất là tốt cho gia đình.
Tức là cái giờ các em học là coi như cả ngày, không có giờ chơi.
Và thứ hai là sau khi lớn lên độ tuổi 18 là các em đã có tay nghề.
Ở trường này thì đào tạo thì chúng tôi khuyến khích là các em là thứ nhất là có cái sự tiếp cận với công việc thực tế.
Thì đấy thì trường cũng đã có tổ chức các đợt thực tế cho các em ra ngoài đi thực tập xưởng bên ngoài trong quá trình mình vừa học vừa làm.
Tức là có sự liên kết giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Một cái nữa là chúng tôi còn dạy khuyến khích các em, tức là mình có thể vừa học vừa làm thêm tại các cái gara.
Tức là mình vừa có thu nhập mà nâng cao tay nghề cho các em.
Sau này các em ra làm không bị bỡ ngỡ với công việc.
Sau 3 năm, các em học sinh trung cấp sẽ có hai bằng tốt nghiệp, một bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, một bằng nghề.
Và các em có thể tiếp tục học lên lớp cao đẳng khi đủ điều kiện.
Con đường học sẽ luôn rộng mở nếu như các em luôn giữ được động lực vươn lên.
Mong muốn của em là sau này là học liên thông liên hệ cao đẳng.
Nếu có thể là liên thông hệ đại học và phát triển kỹ năng hơn để đáp ứng được nhu cầu của các doanh nghiệp.
Ước nguyện là em sẽ học thêm một năm nữa để liên thông lên cao đẳng.
Sau này bằng tốt nghiệp của em sẽ tốt hơn và công việc làm của em sẽ.
Được đạt nhiều ý muốn.
Lựa chọn học hệ trung cấp chuyên nghiệp thay vì học tiếp lên trung học phổ thông là lựa chọn của hơn 250.000 học sinh.
Với lựa chọn này, thay vì phải kéo dài thời gian từ 6 đến 7 năm học từ trung học phổ thông lên cao đẳng hay đại học.
Thì chỉ sau 3 đến 5 năm vừa học văn hóa vừa học nghề.
Các em có thể bước chân vào thị trường lao động với đầy đủ kỹ năng của người thợ trình độ cao đẳng.
Đây cũng là định hướng và chủ trương.
Trong xây dựng chính sách và nguồn nhân lực quốc gia mà các ngành chức năng đã tính toán nhiều năm nay.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội đang đề xuất để đưa vào cái luật giáo dục sửa đổi lần tới này.
Là tạo một cơ chế để thu hút người học hơn nữa, bắt đầu từ lớp 9 để vào giáo dục nghề nghiệp.
Đấy là cái mô hình 19 cộng. Mô hình 9 cộng mà hiện nay thì Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng đã chỉ đạo các cơ sở doanh nghiệp là thực hiện theo mô hình này.
Thực chất của mô hình này chính là một cách học liên thông để giúp người học có thể vào thẳng từ lớp 9 để liên thông qua trình độ trung cấp.
Và nên thành cao đẳng.
Thực hiện phân luồng ngay từ bậc trung học cơ sở là điều tất yếu trong cơ cấu nguồn lực, phát triển kinh tế đất nước trong bối cảnh mới.
Tuy nhiên, để làm được điều này, nhiều điểm nghẽn cần được tháo gỡ.
Mô hình đào tạo này mặc dù đã có mặt trên nhiều quốc gia trên thế giới và thậm chí ở Việt Nam, mô hình này đã được nghiên cứu và thực hiện.
Tuy nhiên, để thực sự có hiệu quả thì cũng cần có những bước tiến mới trong sửa đổi luật giáo dục sắp tới.
Tại Trung Quốc có 56,7% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở vào các trường nghề.
Đài Loan Trung Quốc có năm mươi.
Còn Việt Nam mỗi năm có gần 1,2 triệu học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, nhưng chỉ có hơn 200.000 học sinh học nghề, tương đương 18.
Mà mục tiêu đặt ra là đến năm 2020 phải đạt 25% học sinh trung học cơ sở vào trường nghề.
Học sinh sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở học lên trung cấp.
Đã áp dụng được nhiều năm nay.
Tuy nhiên, với đề xuất mới nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hy vọng sẽ tạo bước đột phá trong chính sách phân luồng.
Theo quy định cũ của Luật Giáo dục nghề nghiệp thì người học vào học lớp 9.
Lớp 9 mà vào giáo dục nghề nghiệp thì chỉ đến học được trung cấp thôi, không thể lên được đại học.
Và đấy cũng là một cái rào cản về mặt tâm lý.
Và người ta cảm giác là người ta vào giáo dục nghề nghiệp nó chỉ đến lớp 9 là nó chỉ học trung cấp là xong, không thể học gì được nữa.
Thì bây giờ không phải như vậy nữa mà lớp 9 thì từ lớp 9 có thể học lên được lên cao đẳng.
Và như vậy là học xong cao đẳng rồi thì hoàn toàn có thể liên thông được tiếp lên trình độ cao hơn.
Như vậy là mở ra một cái hướng, một con đường, người ta thấy rằng con đường nó thênh thang và người ta sẽ sẵn sàng đến với giáo dục nghề nghiệp.
Tuy nhiên, để đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có thể đạt được như mục tiêu thì có nhiều điểm cần tháo gỡ.
Hiện tại theo thông tư 27 năm 2014 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy định học liên thông lên cao đẳng.
Cần phải hoàn thiện hết chương trình học lớp 12.
Như vậy với hệ trung cấp sau 2 năm, các em sẽ phải đợi một năm nữa mới có thể tiếp tục liên thông lên cao đẳng.
Điều này được cho là lãng phí thời gian.
Bên cạnh đó, quy định về lứa tuổi lao động tại Việt Nam quy định tại các luật liên quan.
Khiến cho thời gian quy định đi thực tập tại doanh nghiệp cho các em học trung cấp gặp khó khăn.
Trong khi đó, thời lượng thực hành chiếm 70% trong toàn bộ chương trình học của các em.
Đối tượng là trung học cơ sở.
Vì theo luật giáo nghiệp, luật quy định lao động là 18 tuổi.
Nên đối tượng này chúng tôi là phải nhà trường đã định hướng và chủ trương là thực tập tại xưởng trường.
Trên cơ sở trang thiết bị của nhà trường và vật chất của nhà trường.
Khó khăn đối với các em 16, 17 tuổi, tức là chưa đến tuổi lao động.
Thì đi thực tập, đi trải nghiệm tại các doanh nghiệp.
Đặc biệt là những doanh nghiệp có cái vốn FDI.
Thì là chưa tiếp nhận các em đến thực tập trải nghiệm tại các doanh nghiệp.
Thì nhà trường cũng rất muốn là đề xuất là cái hệ thống luật của chúng ta.
Có các cái thông tư, các cái nghị định hướng dẫn cụ thể hơn.
Để cho các doanh nghiệp hay để cho các cơ sở sẵn sàng tiếp nhận.
Chính vì vậy, khi đề xuất mô hình 9 cộng của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nhằm đạt được mục tiêu phân luồng.
Thì đồng thời cũng cần phải có sự điều chỉnh trong các luật liên quan.
Đến trẻ em và lứa tuổi tham gia vào thị trường lao động của Việt Nam.
Tuy nhiên, việc áp dụng mô hình đào tạo này, mục tiêu lớn nhất vẫn phải là chất lượng.
Chứ không chỉ có số lượng. Các cơ sở giáo dục phải bảo đảm chất lượng mới được thực hiện.
Chúng tôi cho rằng là chỉ nên chọn một số trường có đủ điều kiện, có năng lực.
Tức là có đủ cơ sở vật chất, có đủ đội ngũ giáo viên.
Có kỹ năng nghề theo tiêu chuẩn để tham gia cái chương trình 9 cộng này.
Thực tế, để thực hiện được mục tiêu đưa mô hình 9 cộng.
Vào đào tạo tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp thì cần nhiều điểm phải tháo gỡ.
Trong đó yêu cầu đầu tiên phải là chất lượng của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cần đảm bảo năng lực quản lý học sinh sinh viên.
Bảo đảm cơ sở vật chất, chuẩn giáo viên, cam kết đầu ra của người học.
Cái vấn đề quan trọng nhất là công tác quản lý học sinh sinh viên đối với các em.
Bởi vì đây là cái lứa tuổi 15, 16 tuổi, các em chưa trưởng thành.
Nhà trường đã có nhiều biện pháp và tăng cường công tác quản lý.
Song song với việc đó là tăng cường cơ sở vật chất, cái điều kiện thực hành thực tế ở tại nhà trường.
Và tăng cường cái chất lượng, tức là cái kỹ năng nghề của giáo viên để đáp ứng cái nhu cầu đào tạo.
Hiện nay các trường được tự chủ về chương trình, giáo trình đào tạo trên cơ sở gắn kết với doanh nghiệp.
Nhà trường đã phối kết hợp với các doanh nghiệp trong công tác đào tạo.
Nâng cao kỹ năng nghề cho học sinh.
Và một trong những điểm nhấn ở đây là một thời gian học ở trường.
Thì học sinh có thể tham gia thực tế ở các doanh nghiệp và làm ra các sản phẩm và có thu nhập.
Đây là một cái điểm mới và tạo nên cái kỹ năng cho các em học sinh sinh viên sau này khi ra trường.
Để có cái năng suất lao động tốt hơn, cao hơn.
Tại trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng, công tác phân luồng học sinh được thực hiện nhiều năm nay.
Mỗi năm trường cung cấp ra thị trường lao động khoảng hơn 2.000 kỹ thuật viên lành nghề.
Từ các hệ sơ cấp, trung cấp đến cao đẳng, phục vụ cho nguồn lao động trong tỉnh.
Cũng như nhiều địa phương trong cả nước, đặc biệt là ngành điện công nghiệp, công nghệ ô tô, ngành cơ khí.
Trong thời gian học tập, học sinh từ hệ trung cấp, cao đẳng đều được đi thực hành từ 3 đến 6 tháng một năm.
Mỗi năm từ 1 đến 2 lần.
Học sinh sẽ được đi thực tập tại doanh nghiệp ngay từ năm đầu tiên.
Ngoài ra, do một số quy định về lứa tuổi lao động của pháp luật.
Đối với các em học sinh học hệ trung cấp dưới 18 tuổi.
Được nhà trường bố trí các xưởng thực hành, sản xuất theo tiêu chuẩn của doanh nghiệp để các em thực hành.
Đồng thời trực tiếp sản xuất các đơn hàng của doanh nghiệp, đem lại thu nhập cho chính các em.
Đây là một chủ trương của lãnh đạo nhà trường.
Với phương châm là thực tập kết hợp với sản xuất.
Các em là có cái trình độ tay nghề, nâng cao tay nghề.
Tiết kiệm được cái nguyên vật liệu của nhà trường.
Cũng như là cái bài tập của các em nó sát với thực tế luôn.
Các em ra trường có thể làm công việc nó không bị bỡ ngỡ.
Trong quá trình học tập thì các em được nhà trường bố trí kết hợp là học tập tại các doanh nghiệp.
Do vậy là các em có được làm quen cái môi trường thực tế sản xuất kinh doanh.
Các em được các doanh nghiệp hỗ trợ cái chi phí về ăn, về sinh hoạt phí.
Có những doanh nghiệp trả lương các em từ 3 đến 5 triệu một tháng.
Từ sau khi các trường trung cấp cao đẳng trong cả nước chuyển sang Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quản lý.
Thì công tác đào tạo đã được đổi mới rõ rệt.
Thời gian thực hành chiếm từ 50 đến 70% toàn bộ chương trình học, giúp học sinh vừa thực học, thực hành.
Đây cũng là một trong những điểm thu hút và hấp dẫn nhiều học sinh và gia đình.
Lựa chọn con đường học nghề là con đường phát triển phù hợp với các em.
Đây cũng là xu hướng của thế giới trong việc đẩy.
Mạnh nâng cao chất lượng nguồn nhân lực đất nước.
Từ cái trang thiết bị, được dụng cụ rồi vật tư cũng được đầu tư rất là đầy đủ, kỹ lưỡng và chi tiết để cho các em làm sao để mà cái đối tượng các em là phải thực sự là trực quan để các em tiếp thu kiến thức một cách nhanh nhất trong cái thời gian học 3 năm.
Hiệu quả từ cơ sở giáo dục nghề nghiệp, thực hiện phân luồng sớm, đào tạo song hành văn hóa và học nghề.
Cho thấy tín hiệu tích cực của công tác phân luồng.
Với đề xuất, mô hình có thể liên thông từ trung cấp lên cao đẳng.
Với các quy định cụ thể hơn, rõ ràng hơn sẽ tháo gỡ được nhiều điểm nghẽn và khó khăn hiện tại.
Đồng thời giải quyết được công tác đào tạo định hướng.
Nguồn nhân lực quốc gia bền vững hơn.
Rõ ràng là không nhất thiết phải dồn hết tất cả học sinh cấp 2 vào cấp 3.
Mà thay vào đó, có thể hướng các em lựa chọn con đường khác phù hợp hơn với năng lực của mình.
Học sinh học hết trung học cơ sở được học lên thẳng trình độ cao đẳng.
Cũng đang là vấn đề được đưa vào quá trình sửa đổi luật giáo dục.
Mục tiêu là thúc đẩy phân luồng học sinh hiệu quả hơn, hạn chế những lãng phí trong đào tạo.
Đồng thời tăng sự chủ động cho nền kinh tế.
Với một lực lượng dồi dào các lao động trẻ có tay nghề. Từ ngày 25 tháng 4, Nghị định 24/2019 NDCP của Chính phủ sửa đổi bổ sung Nghị định 19/2011 NDCP hướng dẫn luật nuôi con nuôi sẽ chính.